Mở đầu là thông tin về ma túy tại xã Vân Hồ, huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La.
Một đối tượng có hành vi mua bán trái phép chất ma túy vừa bị công an huyện Vân Hồ.
Phối hợp với đồn biên phòng Trường Sơn thuộc Bộ đội Biên phòng tỉnh Sơn La phát hiện bắt quả tang.
Đối tượng là Lý A Nhà, sinh năm 1997, trú tại bản Sai Lai, xã Trường Xuân, huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La.
Tăng vật thu giữ gồm gần 11.400 viên ma túy tổng hợp.
Có trọng lượng hơn 1,1 kg cùng một số vật chứng liên quan khác.